Theo thống kê năm 2019, Cảng Đà Nẵng có tốc độ phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Và có được kết quả này là nhờ quá trình chuẩn bị, đầu tư lâu dài về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị, cùng với xây dựng chiến lược marketing hiệu quả.
Cảng Đà Nẵng cũng tập trung đầu tư phát triển nâng cao ứng dụng công nghệ nhằm tăng năng suất lao động.
Có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật, chú trọng xây dựng văn hóa doanh nghiệp, khơi thông nguồn lực sản xuất.
Nhờ đó năm 2019, sản lượng hàng qua cảng tăng 21%, trong đó hàng container chiếm ưu thế, doanh thu tăng 18%, lợi nhuận tăng 23% so với cùng kỳ năm trước.
Thực hiện chủ trương của Thành ủy Đà Nẵng về năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư, cảng Đà Nẵng đã thu hút hai hãng tàu SITC và Evergreen mở thêm hai tuyến mới đến cảng.
Cũng trong năm qua, cảng Đà Nẵng đã đón hơn 100 chuyến tàu du lịch và quân sự với gần 175.